Trong một nỗ lực giúp Thổ Nhĩ Kỳ và Syria khắc phục hậu quả của động đất, Qatar sẽ hỗ trợ hai nước này 10.000 cabin và xe cắm trại đã được dùng trong World Cup 2022 để làm nơi trú ẩn cho người dân sau động đất.
Những ngôi nhà di động này đã được Qatar sử dụng vài tuần khi nước này tổ chức World Cup năm ngoái.
Chuyến hàng đầu tiên đã rời cảng Doha đến Thổ Nhĩ Kỳ trong ngày hôm qua và các đợt giao hàng tiếp theo dự kiến sẽ diễn ra liên tục trong những ngày tới.
Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hiện đang rất cần nhà ở sau khi hàng nghìn tòa nhà bị phá hủy trong trận động đất và hàng chục nghìn tòa nhà khác cần được sửa chữa trước khi có thể sử dụng lại.